Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Phó trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng Trần Cẩm Tú.
Dẫn đầu đoàn công tác đã làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Ninh.
Tại buổi làm việc, đồng chí Trần Cẩm Tú đánh giá cao tỉnh Quảng Ninh có nhiều giải pháp.
Trong công tác phòng ngừa, phát hiện và xử lý tham nhũng ở những lĩnh vực như đất đai.
Tài nguyên khoáng sản và Đầu tư. Để công tác phòng chống tham nhũng ở địa phương có hiệu quả cao hơn.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhấn mạnh, tỉnh Quảng Ninh cần tiếp tục quan tâm chỉ đạo lãnh đạo.
Thực hiện các chỉ thị của Bộ Chính trị về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng với công tác phòng chống tham nhũng.
Nêu gương người đứng đầu các cơ quan nhà nước, người đứng đầu cấp ủy trong công tác thực hiện chống tham nhũng.
Tiếp tục thực hiện các biện pháp kiểm soát quyền lực, chống chạy chức chạy quyền.
Giả soát hoàn thiện thể chế, chính sách của địa phương và minh bạch các chính sách đó.
Quan tâm công tác xây dựng Đảng, tăng cường công tác kiểm tra giám sát những lĩnh vực dễ phát sinh tiêu cực.
Như tài nguyên đất đai, đầu tư và vấn đề bức xúc trong xã hội.
Đẩy nhanh công tác điều tra xét xử, quán triệt quan điểm không có vùng cấm trong phòng chống tham nhũng.
Và cần chú trọng công tác thu hồi tài sản, làm rõ bản chất vấn đề.